Phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Phiên họp dự kiến sẽ diễn ra trong vòng 3 ngày rưỡi, cho ý kiến xem xét quyết định các nội dung quan trọng.
Tại phiên họp thứ 31, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về giải trình tiếp thu đối với 7 dự án luật.
Đó là dự thảo luật thủ đô sửa đổi, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Luật tổ chức Tòa án nhân dân sửa đổi, Luật đường bộ, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật Công nghiệp Quốc phòng An ninh và Động viên Công nghiệp, Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định sau phiên họp lần này.
Dự án luật dự kiến thông qua tại kỳ họp thứ 7 được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Xem xét có tiến độ chuẩn bị tích cực và sớm hơn so với kỳ họp trước đây.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng dành một ngày tiến hành tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn.
Đối với hai nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực tài chính và ngoại giao.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo luật thủ đô sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng ô nhiễm môi trường, đặc biệt là ô nhiễm không khí.
Tắc nghẽn giao thông, rác thải, ngập úng là những vấn đề nổi cộm của thủ đô.
Do đó, dự thảo luật cần phải nghiên cứu, rà soát thêm những quy định phù hợp trong phân cấp, phân quyền.
Thẩm quyền khai thác các nguồn lực, trao quyền linh động để làm sao thủ đô giải quyết được những vấn đề này.
Về dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị ban soạn thảo rà soát các quy định về giá khởi điểm.
Hoàn thiện các quy định về hành vi bị cấm, các chế tài tiền đặt trước, xử lý tiền đặt trước.
Để khắc phục được thao túng các cuộc đấu giá trục lợi.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo luật tổ chức Tòa án Nhân dân sửa đổi.